Toàn đảng bộ có 52 đảng viên, sinh hoạt theo 6 chi bộ, phù hợp với 6 đơn vị chuyên môn để phục vụ chiến đấu với tội phạm ở 23 tỉnh thành phía Nam.
Cũng trong nhiệm kỳ vừa qua và những tháng đầu năm 2016, công tác đảng ở C54B đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Đảng ủy C54B không chỉ đề ra chủ trương mà còn chú trọng chỉ đạo tổ chức thực hiện.
Quan tâm đến việc đề ra các giải pháp, lựa chọn các giải pháp đột phá.
Các khâu trọng tâm để chỉ đạo thực hiện.
Bên cạnh đó, công tác kiểm điểm, phân tích đánh giá đảng viên hàng năm được thực hiện nghiêm túc.
Các đảng viên trong toàn Đảng bộ đều đủ tư cách hoàn thành nhiệm vụ.
Công tác thanh niên, phụ nữ được quan tâm, đã tạo ra một khối thống nhất trong toàn đơn vị.
Trên cơ sở là các nghị quyết của Đảng cấp trên, chúng tôi triển khai và cụ thể hóa thành cái công việc của chúng tôi ở tại.
Các tỉnh phía Nam phục vụ công tác chiến đấu.
Đối với thanh niên thì công tác thanh niên thì xây dựng cho các đồng chí cái sân chơi thanh niên cho công an.
Và xây dựng cái hình ảnh mẫu người thanh niên công an.
Với cái tác phong, tư cách tác phong và cả về giao tiếp, cả về cái tính chiến đấu năng động.
Và đối với phụ nữ thì xây dựng hình ảnh người đẹp của người phụ nữ Việt Nam, đồng thời là người phụ nữ công an nhân dân.
Nhất là những người phụ nữ làm công tác khoa học thì càng thể hiện cái tác phong vừa chính tính chiến đấu lại vừa tính mềm mại của người phụ nữ Việt Nam.
Xây dựng cái khối đoàn kết trong thanh niên, phụ nữ và gắn kết lại giữa chỉ đạo chung của Đảng bộ.
Về cái công tác Đảng, công tác xây dựng Đảng ấy, thì chúng tôi nhận thấy nó có khi mà thành lập cái Đảng bộ bộ phận nó có nhiều cái thuận lợi hơn.
Chúng ta được nhận xét đánh giá các cái quần chúng, các cái đảng viên ngay từ trong các cái chi bộ trực thuộc Đảng bộ bộ phận.
Rồi lên đến đảng bộ bộ phận, rồi đảng ủy bộ phận, chúng ta tiếp tục nhận xét đánh giá.
Để cái nhận xét đánh giá đó nó đi vào chiều sâu, nó đi vào chất lượng, đảm bảo cho công tác.
Tổ chức được tốt hơn, sát sao hơn.
Và như vậy thì cái tỷ lệ mà hàng năm mà phát triển Đảng trong Đảng bộ, trong đơn vị là được nhiều hơn, chất lượng tăng lên.
Trên cơ sở các nghị quyết của Đảng bộ cấp trên, Đảng bộ C54B đưa ra các nghị quyết và triển khai xuống từng chi bộ, từng đồng chí đảng viên.
Các buổi họp chi bộ thường kỳ.
Cả hai nội dung là công tác đảng và công tác chiến đấu gắn kết hữu cơ, được bàn bạc trên tinh thần dân chủ và sáng tạo.
Điểm đáng chú ý là Đảng bộ đã chỉ đạo các tổ chức đoàn thể như thanh niên, phụ nữ tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước, tham gia xây dựng Đảng.
Đảng bộ chỉ đạo đoàn thanh niên thực hiện hiệu quả các cuộc vận động lớn như thanh niên công an nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Xung kích sáng tạo, tình nguyện lập công vì an ninh Tổ quốc và Tuổi trẻ Tổng cục Cảnh sát, văn hóa, kỷ cương, trách nhiệm.
Thông qua các cuộc vận động, các đoàn thể bồi dưỡng, giới thiệu các đối tượng ưu tú cho Đảng.
Từ khi mà thành lập Đảng bộ bộ phận về công tác đoàn kết nội bộ được phát triển rõ ràng.
Trước đây thì cũng có nhiều những cái vấn đề như đơn thư khiếu kiện.
Rồi đồng chí đồng đội chưa.
Bằng lòng nhau các cái vấn đề đó.
Đến nay thì về cơ bản đã giải quyết.
Các đồng chí đồng đội thì đã chung sống làm việc với nhau trong đơn vị rất là đoàn kết.
Đi liền với cái đoàn kết là công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Các đồng chí yêu ngành, yêu nghề hơn, rồi tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.
Chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh thì công tác phát triển Đảng là hoàn toàn thống nhất.
Về mặt nguyên tắc tập trung dân chủ, các đồng chí phấn đấu tốt, công tác tốt.
Thì các đồng chí được.
Đào tạo, rèn luyện để trở thành đảng viên chính thức.
Trong tổ chức của các lực lượng vũ trang, sự lãnh đạo toàn diện và tuyệt đối của Đảng.
Là một điều kiện tiên quyết có tính khoa học cao, đảm bảo tính cơ động sẵn sàng.
Và hiệu quả cho công tác chiến đấu và thực hiện các nhiệm vụ chính trị.
Ở phân viện khoa học hình sự tại thành phố Hồ Chí Minh, cán bộ lãnh đạo cũng như từng đảng viên.
Luôn gương mẫu có mặt ở nơi khó khăn gian khổ, vượt qua mọi hoàn cảnh.
Chỉ đạo và hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Trong 5 năm của nhiệm kỳ vừa qua, phân viện đã tham gia khám nghiệm 150 vụ việc.
Thuộc các lĩnh vực như cháy nổ, giết người, cướp bóc, trộm cắp tài sản lớn.
Đã tham gia giám định 13.906 vụ.
Các vụ án lớn, trọng điểm C54B đều có mặt.
Kết quả giám định phục vụ tốt cho công tác điều tra, truy tố xét xử.
Được đảng ủy cấp trên khen ngợi.
Trong lực lượng Công an Nhân dân thì như các đồng chí đã biết là.
Người chỉ huy đơn vị thì cũng đồng thời là đồng chí bí thư.
Thì cái này nó có một cái tính chiến đấu rất là cao và nó gắn kết được giữa Đảng và chính quyền.
Nó có chỉ đạo hết sức tập trung và có tính cơ động cao.
Và qua thực tiễn, chúng tôi đã khẳng định được cái vị trí vai trò của công tác Đảng.
Trong chỉ đạo chiến đấu để mà chấp hành.
sẵn sàng sẵn sàng sẵn sàng sẵn sàng sẵn sàng sẵn sàng sẵn sàng sẵn sàng sẵn sàng sẵn sàng
Và thường trực chiến đấu nhiệm vụ trên 24 trên 24.
Và cái vai trò của các đồng chí đảng viên rất là gương mẫu của một người chiến sĩ công an nhân dân.
Và là một cái đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam trong cái đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thì qua cái vấn đề là nắm bắt cái tâm tư tình cảm của anh em.
Thì chúng tôi tạo thành một cái khối đoàn kết gắn bó trong công việc.
Cũng như là trong công tác chiến đấu để thực hiện.
Công tác chuyên môn và qua từng cái công việc thường ngày thì chúng tôi tích lũy.
Và đồng thời có những cái trao đổi để cùng nhau xây dựng chi bộ ngày càng đi lên.
Cái việc mà phổ biến thường xuyên những cái chỉ thị, nghị quyết của cấp trên.
Của Đảng ủy cấp trên đối với từng đảng viên nó rất quan trọng.
Đó là như là kim chỉ nam, là những cái hướng dẫn.
Để cho chúng tôi có cái đường hướng hoạt động tốt trong nghiệp vụ chuyên môn của mình.
Trong đảng bộ C54B, chi bộ năm lãnh đạo đội giám định pháp y và sinh học pháp lý là chi bộ trẻ nhất.
Chi bộ có 10 đồng chí, trong đó có tới 7 đồng chí vẫn đang trong độ tuổi sinh hoạt đoàn.
Dấu ấn của tuổi trẻ xung kích, sẵn sàng chiến đấu trong các vụ án lớn.
Đã được Đảng bộ Bộ phận C54B ghi nhận và đánh giá cao.
Trong công tác Đảng, chi ủy.
Luôn đôn đốc các đồng chí đảng viên thực hiện hiệu quả các nghị quyết mà đảng ủy cấp trên giao phó.
Trong các buổi sinh hoạt, chi ủy luôn khuyến khích tinh thần dân chủ.
Trao đổi thẳng thắn, giúp đỡ các đồng chí nào còn yếu.
Những vướng mắc khó khăn luôn được thảo luận trên tinh thần khoa học.
Kịp thời kiến nghị cấp trên để tháo gỡ.
Bên cạnh đó, chi ủy luôn chỉ đạo các đồng chí đảng viên hỗ trợ các đồng chí đoàn viên.
Nâng cao giác ngộ chính trị, tạo điều kiện học tập trau dồi chuyên môn.
Giao nhiệm vụ để rèn luyện, đồng thời giám sát để họ trưởng thành và được đứng trong hàng ngũ của Đảng. Với số lượng.

Các đồng chí là thể hiện cái ý kiến góp ý cũng như là trong quá trình mà công tác.
Thì chúng ta có những khó khăn vướng mắc gì?
Thì đề xuất kịp thời lên đảng ủy cấp trên để có cái phương hướng giải quyết kịp thời.
Ngoài những công tác chuyên môn ra thì khuyến khích các đoàn viên thanh niên.
Tăng cường tham gia các tổ chức đoàn thể xã hội.
Ví dụ vệ sinh môi trường, đền ơn đáp nghĩa đối với những cái người có công với cách mạng.
Cũng như là thường xuyên những ngày lễ lớn thì đến thăm hỏi họ.
Tham gia một số chương trình giúp các em thiếu niên nhận thức rõ những vai trò về bản thân.
Cũng như là học hỏi rõ thêm về cái luật pháp để sao cho các em sống tốt, sống có ích cho xã hội.
Kinh nghiệm chính trong cái hoạt động công tác Đảng là xây dựng chi bộ.
Một cái khối đoàn kết, nhất là về mặt tư tưởng, về chính trị.
Anh em trong chi bộ luôn luôn gắn bó với nhau, coi nhau như là một cái gia đình.
Khi thực hiện các nhiệm vụ được giao thì anh em rất là đồng lòng và rất là quyết tâm để thực hiện các nhiệm vụ.
Khi mà có những cái điều như vậy thì kể cả những cái thời gian công tác đối với chúng tôi là không kể cả trong và ngoài giờ.
Kể cả những thời gian mà trong những ngày lễ Tết hoặc là những ngày mà đất nước có những sự kiện chính trị.
Văn hóa quan trọng thì chúng tôi sẵn sàng lên đường để phục vụ công tác.
Đặc biệt là trong công tác giám định và công tác khám nghiệm hiện trường.
Thì việc xây dựng hình ảnh người công an nhân dân trước hết bồi dưỡng xây dựng các cái thế hệ trẻ và phát triển Đảng cái thế hệ trẻ.
Xây dựng hình ảnh về văn hóa giao tiếp trong nhân dân, đặc biệt thực hiện đúng 19 điều đảng viên không được làm.
Và 11 điều công an nhân dân không được làm để đảm bảo tính chiến đấu của lực lượng.
Vũ trang. Bên cạnh đó, tạo điều kiện cho anh em tham gia các cái chương trình từ thiện của toàn.
Thanh niên Tổng cục, rồi của Đảng bộ Tổng cục và đoàn kết nhất trí trong nội bộ, trong Đảng, từng đồng chí đảng.
Viên, từng cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là giáo dục cho các đồng chí nhận thức về chính trị tư tưởng, đồng thời.
Học chuyên sâu, nâng cao về cái vấn đề khoa học kỹ thuật để đáp ứng với việc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Ngày càng phức tạp.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng bộ Bộ phận C54B, Phân viện Khoa học Hình sự tại Thành phố Hồ Chí Minh đã lập được nhiều chiến công xuất sắc.
Những người chiến sĩ làm công tác khoa học hình sự đã tham gia giám định, phục vụ công tác điều tra, truy tố, xét xử nhiều vụ án lớn.
Đòi hỏi tính khoa học cao, mang lại niềm tin trong nhân dân, như vụ án thảm sát một gia đình ở Bình Phước, vụ sập cầu Ghềnh Đồng Nai.
Vụ cháy xe khách ở Bình Thuận, vân vân. Là một cơ quan khoa học lớn ở phía Nam, trong 5 năm vừa qua,
Phân viện còn tổ chức 25 lớp bồi dưỡng kỹ thuật hình sự cho hơn 679 học viên.
Kèm cặp tại chỗ cho 150 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng kỹ thuật hình sự công an các tỉnh phía Nam.
Từ nhiều khó khăn khách quan và chủ quan, mặc dù công tác đảng tại đơn vị C54B vẫn còn những hạn chế.
Nhưng rõ ràng, dưới lá cờ Đảng, toàn thể các cán bộ chiến sĩ đã tập hợp thành một khối thống nhất, phát huy sức mạnh tổng hợp trong công tác chiến đấu.
đoàn kết nhất trí và thực hiện công tác chiến đấu
Các chủ trương nghị quyết của Đảng chính là chìa khóa cho thành công.